Ngày 18 tháng 11, thông tin từ Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa kịp thời đến ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên, học sinh.
Mang theo nhiều loại hung khí tham gia hỗn chiến.
Khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 11 có hai nhóm thanh thiếu niên học sinh.
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm đến tụ tập tại ngã tư đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Và Soviet Nghệ Tĩnh, thành phố Buôn Ma Thuột để chuẩn bị đánh nhau.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã triển khai trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường truy đuổi và vây bắt được 4 đối tượng.
Ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng đã bàn giao số thanh thiếu niên này.
Cho công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra xử lý. Nếu mà cái vụ việc như này.
Thời gian gần đây, tình trạng học sinh tham gia các vụ hỗn chiến đánh nhau ở Đắk Lắk.
Đang có chiều hướng gia tăng. Thực trạng này đang đặt ra cho các bậc phụ huynh.
Và ngành giáo dục tỉnh này cần có phương pháp quản lý giáo dục con em học sinh của mình tốt hơn.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.